Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến trao quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách và học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả, thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là trong công tác an sinh xã hội và lĩnh vực giáo dục.
Phó Thủ tướng cũng bày tỏ chia sẻ những đau thương mất mát của các mẹ Việt Nam anh hùng, khó khăn vất vả của gia đình chính sách cùng các cháu học sinh vùng sâu, vùng xa của tỉnh vẫn còn nhiều khó khăn trong học tập, thiếu phương tiện đến trường học hàng ngày.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã ân cần thăm hỏi các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách và các em học sinh vượt khó học giỏi trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, đồng thời trao tặng 100 phần quà, trong đó 50 phần quà được trao tặng cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, gồm quà trị giá 500.000 đồng và 2 triệu đồng tiền mặt, 50 phần quà cho gia đình chính sách, gồm quà trị giá 500.000 đồng và 1 triệu đồng tiền mặt, hai căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Long Hồ.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng cũng trao tặng 100 xe đạp cho các em học sinh vượt khó học giỏi huyện Vũng Liêm và Trà Ôn, 20 bộ máy vi tính cho trường tiểu học Thành Lợi C, xã Thành Lợi, huyện Bình Tân. Tổng kinh phí quà tặng đợt này trị giá gần 800 triệu đồng.
Phó Thủ tướng mong rằng những món quà sẽ là nguồn động lực giúp những bà mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình chính sách đỡ bớt phần nào lo toan trong cuộc sống, đồng thời tiếp sức cho các em học sinh đến trường với mong muốn các em tiếp tục nỗ lực vươn lên trong học tập, trở thành những công dân có ích cho quê hương, đất nước.